Sáng kiến áp giá trần khí đốt của Liên minh châu Âu EU là hành động đi ngược lại các quy luật thị trường.
và có thể làm cho thị trường xuống cấp.
Đây là cảnh báo vừa được giới chức Nga đưa ra vào ngày hôm nay.
Trước thềm cuộc họp của các bộ trưởng năng lượng EU về vấn đề này.
Trong một tuyên bố, đại sứ lưu động của Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh.
Có nhiều ý tưởng xung quanh việc áp giá trần khí đốt, song đây đều là những công cụ phi thị trường.
Theo quan chức này, việc áp giá trần khí đốt có thể dẫn tới những hậu quả khôn lường.
Trong đó bao gồm việc làm cho thị trường xuống cấp, mất ổn định, không minh bạch, ảnh hưởng tới kinh tế.
Tuyên bố được đưa ra ngay trước thềm cuộc họp Bộ trưởng Năng lượng EU.
Nhằm đạt được một thỏa thuận về mức giá trần khí đốt.
Ủy viên phụ trách vấn đề năng lượng của EU cũng đánh giá một thỏa thuận của vấn đề này là trong tầm với.
Song vẫn cần tính toán tinh thần thỏa hiệp mạnh mẽ từ các nước thành viên EU.